Mặc dù có rất nhiều người từ thành phố Hồ Chí Minh lựa chọn các điểm du lịch lân cận để tận hưởng kỳ nghỉ lễ.
Dòng người đổ về các khu vui chơi giải trí tại tp hcm vẫn rất đông.
Vào ngày nghỉ lễ thứ hai của kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, nhiều nơi vui chơi giải trí như rạp chiếu phim.
Thảo Cầm Viên, Dinh Thống Nhất tại tp hcm đều chen kín người.
Vào lúc 14 h chiều mùng 1 tháng 5, tại khu vực quầy bán vé của Dinh Thống Nhất, đã có rất đông người dân đứng xếp hàng dài.
Để chờ đến lượt mua vé vào tham quan.
Tại khu vực cổng ra vào Dinh Thống Nhất, lực lượng bảo vệ đã phải rất vất vả điều phối hướng dẫn cho du khách và tham quan.
Theo đúng như quy định của khu di tích.
Một bảo vệ cho biết, những ngày thường, Dinh Thống Nhất đều rất ít người tham quan.
Đa phần khách tham quan là những đoàn khách du lịch quốc tế và các tỉnh khác.
Tuy nhiên, đến dịp lễ 30 tháng 4, lượng khách tăng rất cao.
Vì hầu hết ai cũng muốn vào dinh để ôn lại lịch sử hào hùng của dân tộc.
Thảo Cầm Viên là nơi vui chơi giải trí cũng được nhiều du khách và người dân thành phố Hồ Chí Minh lựa chọn vào dịp lễ 30 tháng 4 năm nay.
Tại đây, tình trạng người dân đứng xếp hàng dài chờ mua vé cũng diễn ra tương tự như bên Dinh Thống Nhất.
Bên trong khu vực quầy vé, các nhân viên phải liên tục xuất vé không ngừng nghỉ.
Khi hàng trăm lượt khách đứng xếp hàng phía ngoài chờ mua.
Do phải chờ đợi khá lâu, nhiều gia đình có cháu nhỏ tỏ ra khá mệt mỏi.
Thậm chí còn có một số người quyết định bắt taxi sang điểm vui chơi khác hoặc về nhà vì chờ mua vé quá lâu.
Chị Trâm Anh, ngụ tại huyện Hóc Môn chia sẻ.
Trước khi đưa bé đến chơi thảo cầm viên, tôi và gia đình đã lường trước được việc xếp hàng dài chờ mua vé nên đã đi từ sáng sớm.
Nhưng do xe bị trục chặt nên tới trễ và phải vất vả ngồi chờ đến lượt như thế.
Lựa chọn ra rạp xem phim trong mỗi dịp lễ Tết là một thói quen của rất nhiều người dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Dù mới chỉ là những suất chiếu sớm vào buổi chiều.
Thế nhưng số lượng khách đặt vé xem phim online qua các ứng dụng trên điện thoại.
hoặc đến mua vé trực tiếp tại dạp chiếu phim vẫn liên tục tăng cao.
Có lẽ sau những đợt phong tỏa liên tục cùng làn sóng dịch bệnh kéo dài suốt năm vừa qua.
Đây là lúc để người dân thành phố Hồ Chí Minh xả stress và thư giãn.
Tuy nhiên, số lượng người dân có nhu cầu nghỉ ngơi và vui chơi quá lớn.
cũng khiến cho trải nghiệm tại các khu vui chơi giải trí trở nên vất vả hơn so với ngày thường